Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng thuộc Bộ Công Thương đã thông báo kết quả điều tra vụ việc Grab mua lại hoạt động của Uber tại thị trường Việt Nam.
Theo đó, căn cứ kết quả xác minh các tình tiết, chứng cứ của vụ việc trong quá trình điều tra.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đã xác định vụ việc Grab mua lại Uber có dấu hiệu vi phạm.
Hành vi không thông báo tập trung kinh tế quy định tại điều 20 Luật Cạnh tranh.
Và hành vi tập trung kinh tế bị cấm quy định tại điều 18 Luật Cạnh tranh.
Hiện nay, Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng đã hoàn tất việc chuyển báo cáo điều tra.
Kết luận điều tra cùng toàn bộ hồ sơ vụ việc cạnh tranh đến Hội đồng cạnh tranh để thành lập hội đồng xử lý vụ việc cạnh tranh này.
Trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày nhận hồ sơ vụ việc cạnh tranh.
Hội đồng xử lý vụ việc cạnh tranh có thể sẽ ra một trong các quyết định.
Bao gồm trả hồ sơ để điều tra bổ sung trong 60 ngày, đình chỉ giải.
Quyết vụ việc cạnh tranh và mở phiên điều trần để ra quyết định xử lý vụ việc cạnh tranh.